Trồng cần sa tại nhà rồi thu hoạch, chế biến, bán thành phẩm.
Một đối tượng đã bị công an thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh bắt khẩn cấp.
Về hành vi mua bán trái phép chân ma túy.
Đối tượng là Nguyễn Tiến Quý đã học cách trồng cây cần sa.
Rồi chế biến thành phẩm chất ma túy qua mạng xã hội.
Từng bị xử phạt hành chính về hành vi trồng cây cần sa cách đây 2 tháng.
Tại nhà của Quý, lực lượng công an phát hiện thu giữ nhiều hạt giống cây cần sa lớn nhỏ các loại.
Cùng với dụng cụ phục vụ việc trồng cây và chế biến thành phẩm chất ma túy.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản gửi các địa phương về việc kiểm tra xử lý xe vận chuyển hành khách.
Xe ghép, xe tiện chuyến không đăng ký kinh doanh theo quy định.
Bộ Giao thông Vận tải đề nghị UBND các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Chỉ đạo Sở Giao thông Vận tải chủ trì phối hợp với cơ quan chức năng.
Và chính quyền địa phương trên địa bàn hướng dẫn và yêu cầu đơn vị kinh doanh vận tải.
Bằng xe ô tô, người điều khiển xe ô tô kinh doanh vận tải thực hiện đúng quy định của pháp luật.
Lực lượng chức năng tăng cường kiểm tra xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Sử dụng xe ô tô để kinh doanh vận tải nhưng chưa đăng ký kinh doanh.
Hoặc sử dụng xe ô tô chưa chuyển đổi biển số sang màu vàng.
Chưa được cấp phù hiệu, biển hiệu theo quy định của pháp luật để kinh doanh vận tải.
Bệnh viện Đa khoa Bắc Kạn vừa tiến hành cấp cứu cho 8 người trong một gia đình.
Trú tại xã Nông Thượng, thành phố Bắc Kạn bị ngộ độc thực phẩm.
Các bệnh nhân nhập viện trong tình trạng trào ngược hôn mê.
Nguyên nhân ban đầu được xác định gây ngộ độc là do uống rượu ngâm cây mật gấu.
Hòa với mật cá chấm đen. Đến rạng sáng nay có 5 người đã hồi phục.
Ba người bị suy hô hấp phải thở máy.
Nửa tháng nay có hơn 100 bệnh nhi được chẩn đoán là mắc cúm.
Ghi nhận tại Trung tâm Bệnh nhiệt đới Bệnh viện Nhi Trung ương.
Và con số này vẫn có xu hướng tăng.
Nhiều trẻ nhập viện trong tình trạng nặng với biểu hiện sốt cao liên tục.
Trên 38 độ, không đáp ứng với thuốc hạ sốt, ăn uống kém, mệt mỏi, co giật.
Bệnh lây qua đường hô hấp, qua các giọt nhỏ nước bọt hay dịch tiết mũi họng.
Thông thường bệnh diễn biến nhẹ và hồi phục trong vòng từ 2 đến 7 ngày.
Nhưng với những trẻ có biểu hiện nặng cần đưa đến cơ sở y tế.
Phụ huynh không được tự ý điều trị tại nhà.
Không chỉ ra soát, thẩm định, sàng lọc cán bộ cho Đảng.
Lực lượng công an nhân dân còn giữ vai trò nòng cốt trong đấu tranh phòng ngừa.
Phát hiện, xử lý những cán bộ đảng viên suy thoái, biến chất, vi phạm kỷ luật Đảng.
Những điều đảng viên không được làm, vi phạm pháp luật nhà nước.
Đưa ra ánh sáng những vụ việc nổi cộm.
Lực lượng công an đã góp phần quan trọng làm cho Đảng trong sạch, vững mạnh hơn.
Đồng thời củng cố niềm tin của nhân dân vào sự lãnh đạo của Đảng.
Việt Á trở thành một trong những cái tên được nhắc đến nhiều nhất thời gian qua.
Chỉ sau 6 tháng điều tra hàng loạt sai phạm.
Liên quan đến công ty này đã có hơn 60 cá nhân bị khởi tố.
Trong đó có cả những người đứng đầu nhiều bộ ngành liên quan, cán bộ CDC nhiều tỉnh thành phố.
Không chỉ Việt Á, hàng loạt vụ án tham nhũng tiêu cực trọng điểm được tập trung điều tra.
Vụ án tại Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao, Bệnh viện Tim Hà Nội, Tập đoàn FLC, Công ty Cổ phần Tập đoàn AIC.
Tinh thần không có vùng cấm, không có ngoại lệ được lan tỏa từ trung ương đến địa phương.
Xử lý một vụ, cảnh tỉnh cả vùng, cả lĩnh vực.
Nhiệm vụ của chúng tôi là phải phòng ngừa, ngăn chặn không để tội phạm xảy ra.
Và với cái phương châm là phòng ngừa là cơ bản, lâu dài và đấu tranh là thường xuyên.
Với công tác phòng ngừa là chúng tôi đặt lên là rất quan trọng.
Bởi vì phải phòng ngừa tốt thì chúng ta mới ngăn chặn sự thất thoát tài sản.
Và hạn chế tối đa việc xử lý.
Những cái cán bộ.
Những cái người coi như là.
Thái hóa, biến chất và vi phạm pháp luật.
Trong 10 năm qua, các cơ quan tiến hành tố tụng đã khởi tố điều tra hơn 19.500 vụ án.
Với hơn 33.800 bị can.
Truy tố gần 16.700 vụ, hơn 33.000 bị can.
Xét xử sơ thẩm gần 15.900 vụ án.
Với hơn 30.300 bị cáo về tham nhũng, chức vụ, kinh tế.
Riêng từ đầu nhiệm kỳ Đại hội 13 đến nay.
Đã khởi tố điều tra gần 4.200.
Với hơn 7.570.
Bị can về các tội tham nhũng, chức vụ, kinh tế.
Nghiêm khắc điều tra, xử lý những cán bộ, đảng viên vi phạm pháp luật.
Bằng kỷ cương phép nước.
Lực lượng công an trên tuyến đầu.
Thực hiện nhiệm vụ chỉnh đốn.
Đi đôi với xây dựng tổ chức đảng trong sạch vững mạnh.
Hơn ai hết, đây là những lực lượng tiên phong.
Trong cái cuộc đấu tranh.
Để mà ngăn chặn cái suy thoái tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Trong cái cuộc đấu tranh.
Để chống tham nhũng tiêu cực.
Và cũng hơn ai hết, mình phải là một cái lực lượng.
Mà luôn luôn lấy danh dự, phẩm chất.
Theo tinh thần của một cán bộ công an nhân dân cách mạng để mà thực hiện.
Đảng ủy Công an Trung ương và lực lượng Công an Nhân dân.
Cũng đã triển khai toàn diện đồng bộ.
Nhiều nhiệm vụ giải pháp mang tính đột phá.
Trong thực hiện kết luận 21 của Trung ương.
Và cũng đã tạo ra được sự chuyển biến mạnh mẽ.
Thực sự rõ nét.
Trong công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Và hệ thống chính trị trong Công an Nhân dân.
Trong đó thì cũng đã thực hiện quyết liệt.
Có hiệu quả nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Kết luận 21 về xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Gắn với thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.
Và các quy định về trách nhiệm nêu gương.
Quyết tâm lớn được cụ thể hóa bằng hành động quyết liệt.
Công an Nhân dân Việt Nam, thanh bảo kiếm.
Trong xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Làm cho Đảng trong sạch, vững mạnh hơn. Cấp cao tại thành phố Hà Nội sẽ mở phiên tòa hình sự.
Cựu Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung trong vụ án can thiệp đấu thầu để.
Công ty Nhật Cường trúng hai gói thầu số hóa tại Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội. Trong đơn kháng cáo, bị cáo Nguyễn Đức Trung đề nghị hội đồng xét xử phúc thẩm xem xét.
làm cho đảng trong sạch vững mạnh hơn
làm cho đảng trong sạch vững mạnh hơn
Bị cáo Nguyễn Đức Trung bị Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tuyên phạt 3 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
làm cho đảng trong sạch vững mạnh hơn
Bỏ trốn, cơ quan điều tra đã ra quyết định truy nã.
Khi nào bắt được sẽ xử lý sau.
Tòa án nhân dân tỉnh Kiên Giang.
Vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với Trần Thị Liên.
Sinh năm 1971.
Nguyên hiệu trưởng trường tiểu học Nguyễn Bá Ngọc.
Thành phố Rạch Giá.
Về hai tội tham ô tài sản và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng từ năm 2000.
Đến năm 2021.
Liên đã chỉ đạo Trần Thị Hường.
Là thủ quỹ, bàn giao các nguồn thu.
Ngoài ngân sách như tiền bán trú.
Tiền bồi dưỡng dạy bán chú cho giáo viên.
Tiền bán đồng phục học sinh.
Tiền cho thuê mặt bằng căng tin.
và tiền vận động khen thưởng từ phụ huynh học sinh.
Để cho Liên tự chi trả.
Từ đó Liên chiếm đoạt tổng số tiền.
Gần 2,6 tỷ đồng của nhà trường.
Ngoài ra đối với đất nhà ở.
Tại địa chỉ số 86 Huỳnh Tấn Phát.
Phường Vĩnh Hiệp, thành phố Rạch Giá.
Do Trần Thị Liên đứng tên chủ sở hữu.
Vào tháng 4 năm 2000.
Liên đã bán cho ông Nguyễn Hải Tú.
Với giá 2 tỷ đồng.
Tuy nhiên đến tháng 1 năm 2021.
Liên tiếp tục bán ngôi nhà trên.
Cho ông Lê Hữu Sang và chiếm đoạt số tiền.
530 triệu đồng.
Kết thúc phiên xét xử, hội đồng xét xử đã nghị án.
và sẽ khuyên án vào ngày mười năm tháng bảy tới đây